Công an huyện Bình Chánh, tp Hcm cho biết đang truy xét hai đối tượng đã dùng súng bắn vào xe hơi.
Của một Việt kiều xảy ra trên địa bàn vào đêm ngày 16 tháng 2.
Theo thông tin ban đầu vào khoảng 21 h ngày 16 tháng 2, có hai người đi xe máy đến trước khu đất ấp 5A.
Xã Bình Hưng, huyện Bình Chánh, tp hcm, rồi bắn nhiều phát súng vào xe ô tô mang biển kiểm soát 68A.
Đang đỗ, sau đó rời đi. Thời điểm nổ súng trong ô tô không có người cho nên may mắn không có ai bị thương.
Tại hiện trường nhiều vỏ đạn vương vãi trên đường. Được biết, chiếc xe bị bắn là của gia đình ông Phan Văn Ba.
Tuổi, Việt kiều Mỹ. Nhận được tin báo, công an huyện Bình Chánh phối hợp cùng đơn vị chức năng.
Có mặt phong tỏa khám nghiệm hiện trường, điều tra vụ việc. Tại hiện trường, lực lượng công an ghi nhận.
Có 3 lỗ thủng trên thân ô tô và thu giữ được một số đầu đạn. Bước đầu nhà chức trách xác định nguyên nhân.
Của vụ việc xuất phát từ việc tranh chấp khu đất tại địa điểm nói trên.